Thấy vợ mình đang nhắn tin với một người khác, nổi máu ghen tuông, Lê Duy Linh, trú tại xã Hòa Tiến, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, đã đánh vợ tử vong.
Công an huyện Crong Park vừa tiến hành khởi tố đối với đối tượng Lê Duy Linh để điều tra làm rõ.
Lê Duy Linh là đối tượng có 4 tiền án về các tội cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích, hai tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Linh mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày thì đến đêm ngày 28 tháng 8, thấy vợ đang nhắn tin với một người khác nên đã nổi máu ghen tuông, dùng tay chân đánh liên tục vào đầu và người vợ khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do chấn thương quá nặng nên đến ngày 5 tháng 9, vợ Linh tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Krong Pak đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.